Tại Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Thành Mỹ, 34 tuổi và Nguyễn Tiến Dũng, 36 tuổi, là cán bộ đô thị thành phố Vũng Tàu về tội môi giới hối lộ và nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố và bắt tạm giam còn có Đinh Văn Quân, 30 tuổi, ngụ phường 7, thành phố Vũng Tàu là chủ thầu xây dựng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ông Nguyễn Văn Thành, trú tại thành phố Vũng Tàu, có một lô đất nông nghiệp tại hẻm 780 Bình Giã, phường 11 thành phố Vũng Tàu, có nhu cầu xây dựng nhà ở.
Tuy nhiên, biết quy định không được xây nhà trên đất nông nghiệp nên anh Thành đã liên hệ với Quân để nhờ Quân lo lót xây nhà.
Sau khi thỏa thuận giá xây nhà là 310 triệu đồng, bao gồm cả tiền xây nhà và trung chi cho cán bộ đô thị, anh Thành đã đưa trước cho Quân 270 triệu đồng.
Quân đã liên hệ với Mỹ đặt.
Vấn đề, Mỹ đã trao đổi với Dũng là cán bộ đô thị phụ trách phường 11 ra giá 40 triệu đồng.
Thời gian sau, Mỹ và Dũng tiếp tục yêu cầu Quân đưa thêm 15 triệu đồng.
Tuy nhiên, công trình vẫn bị Ủy ban Nhân dân phường 11 cưỡng chế.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng trên đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra thành phố Vũng Tàu tiếp tục làm rõ.